Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, ngày Tết dành cho trẻ em. Đây là dịp để trẻ được vui chơi, nhận những món quà ý nghĩa từ người thân và xã hội.
Nhân dịp này, đoàn công tác thành phố Hải Phòng đã đến thăm và trao quà tặng cho các cháu thiếu nhi trường tiểu học và mầm non huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Đoàn công tác đã ân cần thăm hỏi và chúc các cháu trường tiểu học và mầm non huyện đảo Bạch Long Vĩ mạnh khỏe, chăm ngoan, học giỏi.
Động viên giáo viên nhà trường tiếp tục nỗ lực khắc phục điều kiện khó khăn, thiếu thốn trên huyện đảo, thực hiện tốt công tác nuôi dưỡng và dạy dỗ các cháu.
Đồng thời cũng yêu cầu các cấp, ngành cần quan tâm hơn nữa đến sự nghiệp giáo dục và đào tạo, nhất là những nơi khó khăn, xa xôi như Bạch Long Vĩ.
Tạo điều kiện để sự nghiệp trồng người trên đảo này ngày càng phát triển, đóng góp vào thành công của ngành giáo dục thành phố Cảng.